Chống trộm thực ra lại không an toàn như chúng ta vẫn nghĩ, khi mà mới đây vừa xảy ra ba vụ trộm đột nhập và lấy cắp số tài sản có giá trị lên đến hàng tỷ đồng tại tỉnh Quảng Ninh. Hệ thống cổng, cửa ra vào rất chắc chắn, được trang bị khóa kiên cố. Thế nhưng chỉ một chút sơ suất không kiểm tra khóa cửa trước khi đi ngủ mà một gia đình ở thành phố Cẩm Phả đã bị các đối tượng xấu lợi dụng đột nhập, sử dụng bình xịt hơi cay tấn công và trộm cắp tài sản. Thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh liên tục xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản có giá trị lớn trong các khu dân cư, đặc biệt là khu vực có nhiều biệt thự. Từ tháng 10 năm 2017 đến tháng 9 năm 2018, tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra 3 vụ trộm cắp tài sản tại thành phố Cẩm Phả và thành phố Hạ Long với giá trị tài sản vào khoảng gần 10 tỷ đồng.
Sau khi tiếp nhận thông tin trình báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh đã tập trung rà soát nhóm đối tượng có thủ đoạn hoạt động tương tự, có khả năng gây án trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Xác định ba đối tượng gây án là Nguyễn Quang Nguyên, Phạm Văn Cửu và Nguyễn Công Hoan, cùng chú tại huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Qua kết quả điều tra bắt giữ các đối tượng và thu hồi tài sản các vụ trộm cắp vừa qua.
Thì thấy rằng cái phương thức thủ đoạn các đối tượng trộm cắp vừa qua trên địa bàn là những đối tượng rất là manh động, lưu động, cơ động và rất khó khăn trong tác điều tra vì đây là đều các đối tượng từ tỉnh ngoài.
Sau khi gây án thì các đối tượng đều nhanh chóng rời khỏi địa bàn và tiêu thụ tài sản, thậm chí là có nhiều tài sản là tiêu thụ cả ra nước ngoài.
Đô thị mới phường Cẩm Bình và thành phố Cẩm Phả chúng tôi cũng rất là an ninh rất là tốt.
Chưa xảy ra vụ trộm cắp nào nhưng gần đây đã xảy ra trường hợp mất trộm thì nhân dân cũng nâng cao cảnh giác nhiều.
Các nhà tối đến đi ngủ cũng kiểm tra các cửa phòng và khóa an ninh chắc chắn, và nhiều nhà đã lắp camera để ổn định cho gia đình nhà mình.
Những đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp thường lựa chọn các gia đình khá giả, có nhiều tài sản, có giá trị lớn để trộm cắp.
Nhiều đối tượng liều lĩnh manh động để tránh bị phát hiện, chúng có thể dùng hung khí tấn công gia chủ.
Do đó khi phát hiện các đối tượng đột nhập.
Người dân cần phải bình tĩnh xử lý tình huống, đảm bảo an toàn cho chính mình.
Sau đó khẩn trương liên lạc với cơ quan công an nơi gần nhất.
Lực lượng phòng chống tệ nạn xã hội phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau vừa bất ngờ tiến hành kiểm tra và bắt quả tang nhiều đối tượng.
Đang tham gia đánh bài ăn tiền trong một căn nhà được khóa nhiều lớp cửa tại xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau.
Căn nhà trên do Lê Minh Phụng sinh năm 1991 làm chủ.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện 20 đối tượng đang đánh bạc.
Chủ yếu là phụ nữ. Kiểm tra tại chiếu bạc và trong người các đối tượng thu giữ một bộ bài trên 5 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật có liên quan, tiến hành kiểm tra các phòng trong nhà, phát hiện trên 6 triệu đồng được quăng nhiều nơi.
Chín bộ bài chưa qua sử dụng, hiện các đối tượng và tăng vật có liên quan đã được chuyển về cơ quan công an để tiếp tục xử lý.
Vận chuyển, tàng trữ trái phép gần 50 kg pháo nổ, Nguyễn Văn Hào sinh năm 1900.
Trú tại xã Lý Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An, vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Quảng Ninh và công an huyện Hải Hà phối hợp bắt giữ.
Rạng sáng qua ngày 7 tháng 11, tại xã Quảng Long, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh, Phòng Cảnh sát Môi trường phối hợp với Công an huyện Hải Hà.
Bắt quả tang Nguyễn Văn Hào đang vận chuyển 3 thùng xốp chứa gần 50 kg pháo nổ từ ngoài sân vào phòng trọ.
Nguyễn Văn Hào khai nhận trước đó vào ngày 6 tháng 11, Hào có điện thoại đặt mua 36 hộp pháo nổ và nhận hàng tại phòng trọ.
Khi đang chuyển hàng vào phòng trọ thì bị cơ quan công an kiểm tra, bắt giữ.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Việt Hải sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại tổ 15 phường Tân Thành, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Và đối tượng Quản Thị Hương, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại tổ 15 phường Tân Thành, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên là đối tượng Đỗ Thị Vân, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại phường Thắng Lợi, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đừng dây nóng sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi hai nghìn bốn trăm bảy mươi một hoặc sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh tiếp tục dồn xuống phía Nam nên các tỉnh ở miền Bắc trời nhiều mây, có mưa rào rải rác.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới trời tiếp tục nhiều mây, có mưa rào rải rác trong ngày mùng 8 và ngày mùng 9.
Sau có mưa vài nơi, trời lạnh, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 17 đến 29 độ, vùng núi thấp hơn.
Ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong ngày mai, mưa sẽ giảm.
Tuy nhiên nền nhiệt hầu như ít biến đổi.
Từ khoảng ngày mùng 10 và ngày 11, khi khối không khí lạnh suy yếu dần thì nền nhiệt tại các tỉnh ở miền Bắc sẽ có xu hướng tăng dần trở lại.
Đến ngày 11, nhiệt độ cao nhất có thể tăng lên ngưỡng từ 27 đến 29 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong hôm nay và ngày mai, do tác động của đới gió Đông Bắc nên tại đây có mưa vừa, có nơi mưa to và dông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Từ ngày mùng 9 mưa sẽ giảm dần về diện và lượng.
Tuy nhiên lưu ý là trên các sông ở Hà Tĩnh, Quảng Bình khả năng xuất hiện một đợt lũ nhỏ.
Nguy cơ xảy ra sạt lở đất trên các sông suối nhỏ, ngập úng vùng trũng thấp tại các tỉnh trên.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, vào ngày mai ở phía Bắc có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và dông.
Ở phía Nam có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Từ ngày mười đến ngày 11 mưa giảm, chỉ còn xuất hiện vài nơi.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 22 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, thời tiết nơi đây vẫn có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 27 đến 30 độ.
Về đêm và sáng hạ xuống chỉ từ 17 đến 20 độ.
Lùi xuống các tỉnh Nam Bộ, mưa sẽ giảm dần cả về diện.
Chỉ còn duy trì ở các tỉnh thuộc ven biển miền Tây.
Lưu ý thêm là về tình hình triều cường trong ngày hôm nay và ngày mai.
Triều cường trên sông Cửu Long và Sài Gòn có khả năng đạt đỉnh lên mức báo động 3.
Nguy cơ cao xảy ra ngập lụt ở các vùng trũng thấp thuộc khu vực thành phố Hồ Chí Minh, Vĩnh Long, Cần Thơ.
Nhiệt độ cao nhất giao động từ 30 đến 33 độ.
bản tin một trăm mười ba cập nhật của truyền hình công an nhân dân đến đây là hết
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.